Ngành y là một ngành đào tạo đặc thù, trong đó việc kết hợp từ lý thuyết tới thực hành là vô cùng quan trọng.
Chính vì vậy mà mối quan hệ bệnh viện trường học được cho là yếu tố then chốt quyết định chất lượng đào tạo.
Các y bác sĩ, nghiên cứu sinh tại các trường y hiện nay.
Với chủ trương đó, Trường Đại học Y Hà Nội đã tổ chức lễ ký kết thỏa thuận hợp tác toàn diện với các cơ sở thực hành.
Là các bệnh viện trung ương và các bệnh viện trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Theo đó, Trường Đại học Y Hà Nội và các bệnh viện sẽ hợp tác trong các lĩnh vực tổ chức cán bộ.
Vấn đề đào tạo và hợp tác về khoa học công nghệ, tất cả tạo điều kiện tối đa trong việc phát triển chuyên môn.
Và năng lực quản lý cho giảng viên của trường và các y bác sĩ có tài có đức cho bệnh viện.
Tại lễ ký kết, Trường Đại học Y Hà Nội đã ký thỏa thuận hợp tác với 12 cơ sở thực hành.
Gồm Bệnh viện Gia Liễu Trung mương, Bệnh viện E, Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Bệnh viện Tim Hà Nội, Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang.
Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội, Bệnh viện Thanh Nhàn, Bệnh viện Mắt Hà Nội, Bệnh viện Mắt Hà Nội 2 và Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Việc ký kết hợp tác tiếp tục khẳng định sự gắn kết ngày càng chặt chẽ giữa cơ sở đào tạo và cơ sở thực hành.
Góp phần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực y tế trong sự nghiệp bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân.